Chương trình tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Nghệ An, sáng nay Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Nghệ An.
Báo cáo với đoàn công tác của Chủ tịch nước, lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An đã tóm tắt những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh đạt được trong năm 2021.
Theo đó, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Nghệ An đã làm tốt công tác tham mưu đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nổi bật là đã bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, bầu cử Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Công an tỉnh đã đấu tranh quyết liệt, hiệu quả với các loại tội phạm, trong đó đã làm giảm 11% so với cùng kỳ.
Về tội phạm xâm phạm trật tự xã hội, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Các chỉ tiêu công tác đều hoàn thành và hoàn thành xuất sắc so với chỉ tiêu mà Quốc hội và Bộ Công an giao.
Đặc biệt, trong công tác phòng chống dịch COVID-19, toàn lực lượng đã tiên phong, xung kích, quyết liệt, thần tốc nơi tuyến đầu chống dịch.
Trong đó, công an tỉnh đã phân công hơn 4.000 lượt cán bộ chiến sĩ trực tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Công an tỉnh Nghệ An đã trực tiếp thăm hỏi và kêu gọi hỗ trợ, động viên các lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương, chúc mừng những kết quả trên các mặt công tác của Công an tỉnh Nghệ An trong thời gian qua.
Yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh Nghệ An cần nhận thức, nắm bắt rõ tình hình, hoạt động của các loại tội phạm.
Từ đó phát huy tính chủ động, sáng tạo, quyết liệt trong thực hiện các nhiệm vụ được giao. Cùng với đó, cần quan tâm tới.
công an tỉnh nghệ an cần nhận thức nắm bắt rõ tình hình hoạt động của các loại tội phạm
Đến dự chương trình có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phan Văn Mãi, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Dự chương trình còn có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số tỉnh, thành phố, đại diện thân nhân các gia đình cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh.
Trong trận tuyến phòng chống dịch COVID-19 và các điển hình tiên tiến trong công tác phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng công an nhân dân.
Thông qua một số gương cán bộ chiến sĩ điển hình và những câu chuyện được sân khấu hóa, những thước phim về nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Chương trình giao lưu nghệ thuật đã khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân như những tấm lá chắn ngày đêm.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho người dân trước đại dịch. Từ trong gian khó hiểm nguy của những ngày căng sức chống dịch đã xuất hiện nhiều gương cán bộ chiến sĩ.
Quên mình, xả thân vì nhân dân phục vụ, vì sức khỏe, tính mạng và cuộc sống bình yên của nhân dân, trở thành những tấm lá chắn bình yên cho nhân dân.
Cũng trong dịch bệnh đã xuất hiện nhiều chính sách an sinh, an dân của lực lượng công an được người dân ghi nhận và đánh giá cao.
Như chương trình Hạt gạo nghĩa tình của Công an thành phố Hồ Chí Minh, nuôi dưỡng trẻ em mồ côi vì Covid-19 của Đoàn Thanh niên Công an thành phố Cần Thơ.
Công an Đà Nẵng với mô hình container cung cấp thực phẩm cho người dân khó khăn hay phong trào giọt máu nghĩa tình.
Chung tay đẩy lùi đại dịch COVID-19 của Công an thành phố Hà Nội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác, Bộ Công an tổ chức chương trình Lá chắn bình yên để một lần nữa khẳng định.
Sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng.
Nhà nước, sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân, các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và tri ân những đóng góp, hy sinh thầm lặng của các tổ chức, cá nhân, trong đó có lực lượng Công an Nhân dân.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19.
Thời gian qua, hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, lực lượng công an nhân dân lá chắn phòng chống dịch Covid-19.
Thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Lực lượng Công an Nhân dân đã vượt.
Qua mọi khó khăn, gian khổ, nỗ lực, cố gắng ngày đêm căng mình nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Đồng thời hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh trấn áp tội phạm.
Gần 2 năm qua, cùng với hệ thống chính trị và các lực lượng tuyến đầu.
Bộ Công an đã huy động hơn 130.000 cán bộ chiến sĩ tham gia hầu hết các hoạt động phòng chống dịch.
Qua đó đã xuất hiện nhiều hình ảnh đẹp, xúc động.
Về người cán bộ chiến sĩ công an tận tụy phục vụ nhân dân.
Trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19, lực lượng công an cả nước đã có gần 10.000 cán bộ chiến sĩ bị lây nhiễm.
Bảy đồng chí hy sinh và tử vong do Covid-19 và hàng trăm cán bộ chiến sĩ bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã bày tỏ lòng thành kính, tiếc thương vô hạn đối với các đồng chí, đồng đội đã ngã xuống trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Khẳng định đây là mất mát to lớn với gia đình, người thân và lực lượng công an nhân dân.
Song những mất mát, hy sinh ấy sẽ tiếp thêm sức mạnh, thắp sáng niềm tin về một Việt Nam đoàn kết, cùng chung ý chí, chiến thắng đại dịch và khát vọng bình yên, hạnh phúc hùng cường.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân luôn ghi nhớ khắc sâu vào tâm trí lời thề sát son vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp tục phát huy vai trò của lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, chung sức đồng lòng, triệu trái tim một ý chí, hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an giao phó.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, nhà nước, là tấm lá chắn bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Công nghệ đã và đang biến đổi xã hội, chính trị và cả quyền lực, là cơ hội để các quốc gia trên thế giới thực hiện đi tắt đón đầu, đẩy nhanh tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Có thể thấy rằng những lợi ích to lớn mà mạng xã hội đem lại cho con người là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên thì bên cạnh mặt tích cực cũng đặt ra nhiều thách thức, nhất là vấn đề đảm bảo an ninh trên mạng xã hội.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một công an đã phát hiện hai năm trăm năm mươi một vụ

các thông tin giả thông tin xấu độc tiếp tục được tân tài và chia sẻ tràn lan
hoạt động tấn công mạng nhập vào cơ sở hạ tầng thông tin trọng thiếu quốc gia ngày càng nguy hiểm khó lượng
cục ak năm đã phát hiện các lỗ hổng bảo mật bị nhiễm nhiều biến thể thuộc bảy dòng má độc nguy hiểm
Đây vài năm là hacker đã tấn công bằng hình thức này. Không những thế, các thế lực thù địch còn
để làm tê liệt hoạt động điều hành của đảng nhà nước vô hiệu hóa vai trò quản lý xã hội

Kỹ xảo của công nghệ thông tin để chúng tạo dựng nên những cái chuyện bằng cách lắp ghép, trích dẫn.

để hoạt động giãn điện mạng tấn công vào các hệ thống thương mại tư tử tài chính ngân hàng
với mục tiêu đánh cắt thông tin dữ liệu cá nhân sử dụng tấn công vào hạ tầng
thiết bị iot đồng thời sử dụng chính hạ tầng này để thực hiện tấn công mạng

Với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống. Những hành vi lợi dụng tình hình dịch COVID-19 để chống phá nhà nước, xâm phạm an ninh quốc gia trên không gian.
mà sẽ nhắm vào các đối tượng cụ thể
Sau tội phạm khủng bố và 90% tội phạm truyền thống đã chuyển sang môi trường mạng hoặc có sử dụng các thiết bị công nghệ cao. Do đó, vấn đề phát triển và làm chủ không gian mạng đã trở thành một trong những nhiệm vụ cấp bách được nhiều quốc gia đặc biệt quan tâm.
Từ cái chuyện xâm phạm tài sản, quyền riêng tư, rất nhiều những vụ án vụ việc xảy ra, nhưng nếu lớn hơn nữa còn thế giới các chuyên.

sau tội phạm khủng bố và chín mươi tội phạm truyền thống đã chuyển sang môi trường mạng và sẽ nhắm vào các đối tượng cụ thể